Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã chủ trì phiên họp chính phủ thường kỳ tháng 8 năm 2020 về tình hình kinh tế xã hội tháng 8 và 8 tháng đầu năm 2020, tình hình kinh tế xã hội năm 2020 và dự kiến kế hoạch phát triển kinh tế xã hội năm 2021.
Trong tháng 8, cả nước đã tập trung mọi nỗ lực tiếp tục thực hiện mục tiêu kép, vừa kiểm soát dịch COVID-19 hiệu quả với nhiều giải pháp mới, hạn chế tối đa sự bùng phát đợt 2 của dịch trong năm 2020.
Vừa đẩy mạnh các giải pháp hỗ trợ phục hồi tăng trưởng kinh tế, thúc đẩy giải ngân vốn đầu tư công bằng nhiều hành động cụ thể qua các đoàn công tác của lãnh đạo chính phủ và hội nghị trực tuyến với các địa phương.
Trong bối cảnh khó khăn do đại dịch, nhiều hoạt động kỷ niệm 75 năm Cách mạng tháng 8 và Quốc khánh mùng 2 tháng 9 đã được tổ chức trang trọng, hiệu quả, phát huy mạnh mẽ tinh thần và truyền thống dân tộc.
Do chưa có thuốc đặc trị và vaccine mới ở giai đoạn thử nghiệm, nên tình hình kinh tế toàn cầu và kinh tế xã hội trong nước vẫn còn gặp nhiều khó khăn, cung cầu thế giới giảm mạnh, mất việc làm và giảm thu nhập ngày càng lan rộng.
Phát biểu khai mạc phiên họp, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc nêu rõ, tuy dịch kéo dài, nhưng đến nay vẫn có nhiều tấm lòng nhân ái và các đóng góp của nhân dân, tổ chức, doanh nghiệp tiếp tục xuất hiện, sự vào cuộc với nỗ lực cố gắng của toàn Đảng, toàn quân thể hiện rất rõ.